Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay một bộ phận không khí lạnh đang tràn về miền Bắc.
Và theo dự báo, trời sẽ chuyển rét, đêm có mưa vừa, có nơi mưa to và có rông.
Dự báo ngày 23 tháng 12, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ.
Gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Từ ngày 23 tháng 12, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời trở rét.
Nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 18 độ C, ở vùng núi Bắc Bộ có nơi từ 10 đến 12 độ C.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa rải rác, Bắc và Trung Trung Bộ có mưa.
Mưa vừa, có nơi mưa to và rông. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.